Giả ở Hải Phòng, bạn Hà Mai Loan, bạn có gửi câu hỏi về cho chương trình như sau ạ.
Mỗi một đợt mà tôi ăn nhiều đồ dầu mỡ hay là thịt thì tôi thường hay bị nổi mụn, ngứa ngáy trong người.
Vậy xin hỏi bác sĩ rằng là tôi có bị yếu gan hay không?
Nếu mỗi khi mà tôi ăn đồ nướng mà tôi uống thêm những cái nước hoa quả như là cam, là chanh thì có giảm ảnh hưởng tới gan hay không?
Vâng, cảm ơn bạn Loan đã gửi câu hỏi chương trình và bây giờ bạn hãy lắng nghe sự tư vấn từ phía Phó Giáo sư Lâm.
Thì tôi thấy rằng mỗi lần mà bạn ăn gọi là những cái đồ rán nướng.
Mà ở đây nó thể hiện là ăn thịt nhiều, ăn thịt rồi ăn chất béo nhiều thì rõ ràng nó ảnh hưởng đến chức năng gan.
Chúng ta ăn thịt quá nhiều thì chúng ta thấy kèm theo đấy là các chất béo.
Rồi nhất là nếu này ở dạng rán nướng ở nhiệt độ cao thì nó lại là những chất béo chuyển hóa thì nó ảnh hưởng đến chức năng gan.
Và khi chúng ta ăn quá thịt quá nhiều đấy thì chính là cái độ pH của máu nó cũng bị chuyển về.

Mức độ axit nó cũng làm cho cơ thể chúng ta dễ nguy cơ bị các bệnh lúc đấy nó tấn công hơn.
Và bạn dùng các cái sau mỗi đợt ăn như vậy thì tôi nghĩ rằng bạn phải hôm sau.
Ví dụ bạn phải đi liên hoan rồi thì cái bữa sau là bạn cũng đừng ăn nhiều thịt cá nữa.
Chúng ta giảm bớt thịt cá đi và ăn nhiều rau xanh này, nhiều các quả chín.
Rồi uống nước sinh tố để mà chúng ta cũng là làm cho cái tế bào chúng ta nó đỡ bị độc hại.
Đang bị.
Ô nhiễm này, đang bị độc đấy thì chính rau xanh quả chín nó cung cấp các yếu tố gọi là chống oxy hóa.
Nó làm cho tế bào chúng ta giảm bớt cái tình trạng đang bị độc đi ạ.
Vâng, đó là lời khuyên từ phía Phó Giáo sư Lâm dành cho câu hỏi của bạn ở chương trình này.
Cảm ơn bạn đã gửi câu hỏi về chương trình.